các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ma túy thì Nguyễn Văn Lục trú tại thành phố Phan Thiết đến và có hành vi chỉ bới xúc phạm.
Sẵn dao trong người, Nga rút ra đâm Lục hai nhát rồi bỏ đi.
Nạn nhân được đưa đi cấp cứu nhưng tử vong sau đó.
Chỉ sau hơn 5 giờ đồng hồ gây án, lực lượng công an đã bắt được Ngà.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại nhà một người quen tại thành phố Phan Thiết.
Không có công ăn việc làm, để có tiền tiêu xài và sử dụng ma túy.
Nguyễn Tuấn Anh, trú tại thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Đã mua ma túy về bán lại kiếm lời và bị công an tỉnh Bắc Giang bắt giữ.
Cơ quan công an đã thu giữ 4 bánh heroin và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Đấu tranh ban đầu, đối tượng khai nhận.
Do trước đây có thời gian làm thuê ở khu vực Tây Bắc.
Tuấn Anh quen và móc nối với một đối tượng ở Sơn La.
Trước khi bị bắt một tuần, đối tượng lên Sơn La mua 4 bánh heroin.
Với giá 150 triệu đồng một bánh.
Và mang về huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang để bán lại.
Với giá 185 triệu đồng một bánh.
Khi đang trên đường đi giao.

Nhằm chấn chỉnh việc chấp hành các quy định của pháp luật.
Tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Đắk Lắk.
Huy động hơn 300 cán bộ chiến sĩ kiểm tra đồng loạt 5 quán bar trên địa bàn.
Qua đó phát hiện nhiều sai phạm.
Tại thời điểm kiểm tra, 5 cơ sở đều đang hoạt động với hơn 400 khách.
Một số vi phạm được phát hiện như không có hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ của rượu bia thuốc lá.
Có 4 cơ sở không có hồ sơ hợp đồng lao động cho nhân viên.
Vi phạm các quy định về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Qua test nhanh phát hiện 21 trường hợp khách và nhân viên dương tính với chất ma túy.
Đáng chú ý phát hiện một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Nhiều dao kiếm đã được thu giữ là những hung khí mà Nguyễn Mai Hoa, Cao Minh Huấn và Nguyễn Văn Dũng.
Cùng chú tại Hải Phòng đã sử dụng trong các phi vụ cướp tài sản của mình.
Ba đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng bắt khẩn cấp.
Theo tài liệu điều tra, vào khoảng 14 h 10 phút ngày 30 tháng 7.
Chị Nguyễn Thị Thanh Nhàn, tiểu thương khu vực chợ Đồ, Hải Phòng.
Đang ngồi bán hàng thì bị hai đối tượng đi xe mô tô che biển kiểm soát.
Giật mất một chiếc điện thoại iPhone, sau đó hai đối tượng bỏ chạy.
Cũng trong tháng 7, Công an quận Hồng Bàng nhận được.
Đơn trình báo của chị Nguyễn Thị Hoa và chị Đinh Thị Yến.
Về việc vào khoảng 22 h 30 phút ngày 19 tháng 7.
Hai chị đang ngồi chơi tại khu vực vườn hoa Nguyễn Du.
Thì bị hai nam giới đi xe không rõ biển kiểm soát.
Dùng dao khống chế, cướp hai điện thoại, sau đó bỏ trốn khỏi hiện trường.
Lực lượng trinh sát chúng tôi tham gia phá án gặp rất nhiều khó khăn.
Thứ nhất là ngay sau khi xảy ra vụ án.
Là các bị hại đều không trình báo.
Hoặc trình báo không kịp thời.
Và các cái vụ án xảy ra vào các cái thời điểm mà không có nhân chứng.
Dẫn đến việc mà xác định đặc điểm của đối tượng và phương tiện gây án.
Là rất khó khăn.
Các đối tượng thì có phạm vi địa bàn hoạt động rất rộng.
Và không cố định về địa bàn cũng như thời gian gây án.
Nhận định đây là ổ nhóm hình sự đặc biệt nguy hiểm, phức tạp.
Đã gây ra nhiều vụ án cướp, cướp giật tài sản gần đây trên địa bàn thành phố.
Công an quận Hồng Bàng đã triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Và khẩn trương lên kế hoạch bắt giữ các đối tượng.
Đến 15 h 30 phút, các mũi trinh sát đồng loạt được triển khai.
Và triệu tập cùng ba đối tượng.
Nguyễn Mai Hoa, 39 tuổi, chú quận Hồng Bàng.
Cao Minh Huấn, 42 tuổi, chú quận Kiến An.
Và Nguyễn Văn Dũng, 23 tuổi, chú Ngô Quyền, Hải Phòng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội. Đến nhà kèn đấy thì qua thấy cái đoạn đấy nó có hai đứa gái.
Trong vườn hoa nó ngồi cái đoạn ghế cuối cái dãy nhà kèn cái cuối.
Xong rồi Dũng bảo là kia có hai đứa con gái ngồi.
Thì anh rẽ vào trong đấy.
Em vào nhà.
Tôi cua vào.
Dọa ngoài đó là.
Tay giật lấy hai cái điện thoại.
Tay kia thì hắn.
Bạn ấy dí dao vào cổ.
Một nạn nhân.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nhà của đối tượng Nguyễn Mai Hoa.
Cơ quan cảnh sát điều tra thu giữ được nhiều tăng vật.
Mà các đối tượng sử dụng để đi cướp.
Như dao, kiếm, quần áo.
Bước đầu cơ quan công an xác định được ba đối tượng trên.
Còn gây ra 6 vụ cướp và cướp giật tài sản trên địa bàn thành phố.
Chúng tôi sẽ kết hợp với phòng cảnh sát hình sự.
Và cái phương án.
HP2 của Công an thành phố đã xây dựng.
Để triển khai đồng bộ.
Với các quận huyện của giáp ranh.
Để có thể có cái phương án đấu tranh.
Triệt để đối với tội phạm cướp tài sản và cướp giật tài sản.
Là đấy là hết sức manh động.
Và thời gian gần đây.
Mới xuất hiện trở lại.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hồng Bàng.
Đã ra quyết định tạm giữ đối với ba đối tượng trên.
Đồng thời tiếp tục phối hợp điều tra mở rộng vụ án.
Đây là chiến công lớn của cán bộ chiến sĩ công an quận Hồng Bàng.
Góp phần đảm bảo vững chắc tình hình an ninh trật tự.
Trên địa bàn thành phố.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Là hành vi phạm tội của Trần Văn Biết.
Trú tại huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Để trốn tránh pháp luật.
Biết đã giả danh là nhà sư để hành nghề bán hương.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào tháng 2 năm 2020.
Biết mua hai chiếc xe máy bằng hình thức trả góp.
Tại hai công ty tài chính.
Và bị giữ lại giấy tờ đăng ký xe.
Đến đầu tháng 3.
Biết cùng Nguyễn Thị Lệ Xuân Thảo.
Trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã đi làm giả ba giấy tờ.
Để mang đi thế chấp.
Vay 92 triệu đồng mục đích để chiếm đoạt.
Ngoài ra Thảo cũng làm một bộ biển số giả.
Và giấy tờ đăng ký xe giả.
Với tên là Tạ Thị Ngọc Anh.
Trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Để đối tượng này mang đi vay trả góp 17,5 triệu đồng.
Từ nguồn tin tố giác.
Vào cuộc điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã đề nghị truy tố Thảo và Ngọc Anh.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Làm tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Đồng thời ra quyết định truy nã Trần Văn Biết.
Để che giấu thân phận.
Đang bị truy nã của mình.
Biết đã đóng giả làm nhà sư đi bán hương.
Ở nhiều tỉnh thành.
Tuy nhiên, đối tượng đã bị bắt giữ khi đang ẩn náu.
Tại tỉnh Khánh Hòa.
Với hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Võ Hoài Thanh, chú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới.
Khởi tố bắt tạm giam.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra.
Đêm 26 tháng 3 năm 2022.
Xe ô tô khách dừng nằm do tài xế.
Trao Tha điều khiển cùng phụ xe là Hồ Thuận Nghĩa.
Đang trên phà Bắc An Hòa.
Chờ qua sông.
Thì Võ Hoài Thương xin lên xe bán đồ cho khách.
Nghĩa không đồng ý.
Nên hai bên xảy.
Ra mâu thuẫn.
Bực tức, Thương điện thoại cho anh ruột là Võ Hoài Thanh.
Ngay sau đó Thanh cùng một người bạn.
Đi đến tìm xe ô tô khách trên.
Gặp nhau thì Thanh yêu cầu phụ xe xuống để hỏi chuyện.
Nhưng không ai trả lời.
Nên Thanh đã nhặt một viên gạch ống.
Ném vào xe làm vỡ kính chắn gió.
Sau thời gian bỏ trốn.
Thanh đã trở về địa phương đầu thú.
Và thừa nhận hành vi phạm tội.
mười bốn đối tượng đánh bạc dưới hình thức
Lắc bầu cua ăn tiền.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Sóc Trăng.
Bắt quả tang, tạm giữ số tiền trên 42 triệu đồng.
Tiến hành kiểm tra địa bàn thị trấn Mỹ Xuyên.
Huyện Mỹ Xuyên vào lúc 13 giờ chiều qua.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang 14 đối tượng.
Đang lắc bầu cua ăn tiền.
Ngoài 42 triệu đồng, 15 xe mô tô.
Bốn điện thoại di động, 7 bộ bầu cua.
Cùng một số tăng vật có liên quan bị thu giữ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng.
Tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý.